Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã thông tin về các sự kiện sẽ diễn ra tại tỉnh trong khuôn khổ năm APEC Việt Nam 2000.
Theo đó, từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 10, tại thành phố Hội An sẽ diễn ra hội nghị Bộ trưởng Tài chính và các hoạt động liên quan.
Tại buổi họp báo, đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết các điều kiện về bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Y tế, nơi nghỉ ngơi, các địa điểm tổ chức hội nghị, tham quan đã sẵn sàng.
Từ ngày 17 tháng 10, các tình nguyện viên tham gia phục vụ hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC 2017.
Đã bắt đầu làm nhiệm vụ đón khách tại thành phố Hội An và sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Quảng Nam rất được vinh dự được Ủy ban APEC của Việt Nam quan tâm và tạo điều kiện cho Quảng Nam tổ chức.
Đăng cai một số sự kiện tại APEC năm 2017.
Và để chủ động việc này thì Quảng Nam cũng đã.
Nhiều lần tôi làm việc với Ủy ban APEC quốc gia và cái ban thư ký.
Và chúng tôi đã chuẩn bị từ đầu năm 2017. Đến nay các công tác chuẩn bị cơ bản đã xong.
Nhân dịp này, ngoài hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC, Quảng Nam còn đăng cai tổ chức chương trình tham quan.
Dành cho phu nhân, phu quân các trưởng đoàn cấp cao dự tuần lễ APEC 2017.
Chương trình Tiếng nói tương lai, giải gôn cho các đại biểu Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC.
Và tiệc gala dinner.
Cho các đại biểu tham dự chương trình hoạt động liên quan tại tuần lễ cao cấp APEC hai nghìn.
Ngoài ra, Quảng Nam sẽ tổ chức giới thiệu, quảng bá về tiềm năng, thế mạnh về văn hóa, du lịch.
Và các hoạt động xúc tiến đầu tư đến với các đối tác và bạn bè quốc tế.